Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Tập trung chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn nhưng nền nhiệt chưa có xu hướng tăng cao.
Ngày đêm vẫn sẽ giao động từ 24 đến 33 độ.
Thời tiết khá mát mẻ, dễ chịu và thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và dông rải rác lúc chiều tối.
Các tỉnh Tây Bắc Bắc Bộ, cục bộ có thể sẽ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, người dân cần hết sức cảnh giác.
Còn ban ngày tại đây có nắng gián đoạn với nền nhiệt không quá cao.
Trưa chiều ở xung quanh ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An.
Trong hôm nay và những ngày tới có mưa rào và rông với lượng khá lúc chiều tối.
Còn các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế cũng có mưa nhưng lượng không lớn như phần phía Bắc.
Tuy nhiên người dân cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Về nhiệt độ.
Nền nhiệt trên toàn khu vực vẫn sẽ giao động trong khoảng 24 đến 34 độ, chỉ vài nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chủ yếu có mưa rông cục bộ vào chiều tối.
Tuy nhiên vẫn cần đề phòng các hiện tượng cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại đây sẽ giao động từ 31 đến 34 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên trong thời kỳ 3 ngày tới.
Gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Nên liên tục có mưa rông nhiều nơi.
Vào thời điểm chiều tối, cục bộ có mưa to.
Mưa rông vào thời điểm chiều tối có thể tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Do vậy người dân trên khu vực này cần cảnh giác đề phòng.
Nhiệt độ tại đây tương đối ổn định, chủ yếu giao động từ 19 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây chiều tối cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động trong khoảng 23 đến 32 độ, có nơi cao hơn.